Bị chính bố đẻ nghi ngờ, phát hiện báo án. Nói về vụ việc đau lòng của con trai, ông Phạm Văn N, bố của nghi phạm gây ra cái chết tức tưởi cho chị Thờ cho biết, dù rất đau đớn nhưng phải dằn lòng trình báo. Bố nghi phạm đau đớn chia sẻ về tội ác của con trai.
Ông Phạm Văn N, bố Dũng, không giấu được nỗi buồn khi kể về vụ việc và người con trai.
Theo ông N, Dũng là con út trong gia đình có 3 người con. Ngôi nhà nơi xảy ra vụ việc là của ông Dũng cho chị Tuyết, chị gái của Dũng.
Trước đây, Dũng từng học trường quân đội ở Xuân Mai, Hà Nội. Tại quân khu 1 Lạng Sơn, Dũng đã lên hàm đại úy, nhưng vì sức khỏe không đảm bảo, Dũng xuất ngũ vào tháng 11 năm 2020.
Trong thời gian công tác tại quân khu 1, Dũng kết hôn và có một người con.
tuy nhiên tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Năm 2021, hai người ly hôn, Dũng trở về quê và quen biết có quan hệ yêu đương với chị Thờ.
Ông Phạm Văn N tiếp tục kể về vụ việc.
Tôi hàng ngày phải trông ao cá, cách nơi này 2 km. Bình thường cứ ngày tôi về nhà 3 lần nơi xảy ra vụ việc.
Ông Phạm Văn Nở kể, trưa 23 tháng 3, tôi qua nhà để làm cơm thì thấy bạn gái Dũng là Nguyễn Thị Thờ.
Chiều cùng ngày, tôi vẫn thấy xe máy của Thờ tại nhà, hỏi con trai thì nó bảo bạn gái thuê taxi về Tam Điệp rồi.
Ngày 25 tháng 3, ông quay lại nhà con gái.
Thì vẫn thấy xe của nạn nhân.
Ông Phạm Văn Nở kể tiếp, chiều 27 tháng 3, tôi thấy con trai có biểu hiện lạ, ngôi nhà ở thì rất bẩn.
Tôi chất vấn Dũng thì mặt Dũng tái, nói năng không trôi chảy lắp bắp.
Cũng trong ngày hôm đó, ông thấy nền nhà nhiều nước nhớp nháp, Dũng bảo là lau nhà, có chuột chạy.
Nhưng theo lời ông N, nghi phạm không có thói quen dọn dẹp nhà cửa.
Ông N kể, tôi hỏi nó cái xô đỏ loại to khoảng 20 lít tôi hay dùng đâu.
Thì nó bảo dùng để lấy nước, giấu không cho biết cất ở đâu.
Bố nghi phạm kể và cho hay.
Ngay sau đó, ông khóa trái cửa và lập tức đến trụ sở công an trình báo sự khác thường.
Cảnh sát sau đó đến hiện trường, giữ Dũng tại nhà và kiểm tra xung quanh.
Theo ông N, lực lượng chức năng tìm thấy thi thể chị Thờ trong tủ.
Ở tầng 2 của ngôi nhà, bên cạnh là chiếc xô đỏ mà con trai ông giấu.
Khi kể lại câu chuyện này, bố nghi phạm chia sẻ, dù rất đau đớn nhưng phải dằn lòng trình báo.
Với hành vi thú tính và man rợ của nghi phạm Phạm Văn Dũng.
Nhiều người tò mò về khung hình phạt dành cho y, liệu có phải là khung nặng nhất của pháp luật ấy là tử hình?
Trả lời cho câu hỏi này, luật sư Trịnh Thị Tuấn, công ty luật Nam Châu cho biết như sau.
Nghi phạm sát hại người tình liệu có bị tử hình?
Luật sư Trịnh Thị Tuấn thông tin rằng hành vi của nghi phạm với nạn nhân là vô cùng tàn độc, dã man.
Nghi phạm không chỉ cướp đi sinh mạng là quyền thiêng liêng cao nhất của một con người.
Mà sau đó còn xâm phạm đến thi thể của nạn nhân.
Trong vụ việc này, nghi phạm Dũng có gia đình.
Lại sống chung như vợ chồng với nạn nhân là người đang có chồng.
Hành vi này có dấu hiệu vi phạm luật hôn nhân và gia đình.
Là chung sống như vợ chồng với người đã có vợ có chồng.
Thì có thể sẽ bị phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo Điều 182 Bộ Luật Hình sự.
Chính vì quan hệ ngoài luồng mà dẫn tới mâu thuẫn đến mức cực đoan.
Nạn nhân không muốn ly hôn mà Dũng đã ra tay sát hại.
Luật sư Tuấn phân tích rằng.
Cơ quan chức năng phải thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác định nguyên nhân dẫn tới tử vong của nạn nhân có đúng với lời khai của nghi phạm hay không.
Do thi thể đã bị tác động, phân từng đoạn và có đốt cháy.
Cần phải giám định để xác định danh tính.
Đồng thời có căn cứ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội giết người theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Khung hình phạt cao nhất của tội danh này là tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù trung thân hoặc tử hình.
Sau khi tước đoạt tính mạng của nạn nhân để che giấu hành vi phạm tội.
Nghi phạm đã thực hiện phân xác.
Cho vào thùng đốt, đặt mua acid về để tiêu hủy thi thể.
Hành vi này sẽ bị xử lý theo Điều 319 Bộ Luật Hình sự.
Hình phạt có thể tới 7 năm tù.
Luật sư Tuấn nói tiếp, trong trường hợp bị cáo bị kết án với nhiều tội danh.
Thì cơ quan tòa án sẽ tổng hợp hình phạt theo nguyên tắc.
Nếu hình phạt cao nhất là tử hình thì phạt chung sẽ là tử hình.
Nếu là hình phạt cao nhất với các đội là tù chung thân.
Thì hình phạt chung sẽ là tù chung thân.
Trong trường hợp tòa án áp dụng hình phạt là tù có thời hạn.
Thì tổng mức hình phạt của nhiều tội danh không quá 30 năm tù.
Theo tôi, với hành vi giết người, thực hiện một cách man dợ.
Động cơ đê hèn như thông tin đã đưa.
Thì Dũng khó thoát khỏi án cao nhất là tử hình.
Về phía gia đình nạn nhân Nguyễn Thị Thờ.
Người thân và hàng xóm mới đây đã thông tin đến cơ quan báo chí.
Về một vài thông tin về lối sống trước khi chị gặp nạn.
Cũng như việc tổ chức tang lễ cho chị.
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Hàng xóm và người thân thông tin gì về nạn nhân của vụ án?
Nạn nhân trong vụ án nhét người tình trong thùng nhựa.
được xác định là chính nguyễn thị thờ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Trú tại tổ 22 phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp, Ninh Bình.
Khi hỏi về lối sống và tính cách, một người dân phố Nam Sơn nói.
Nguyễn Thị Thờ sống cũng kín tiếng.
Ngày 22 tháng 3, nhìn thấy Thờ về nhà phố Nam Sơn.
Và sau đó phóng xe máy đi luôn.
Trước kia Thờ đi làm công ty giày da trên địa bàn.
Nhưng gần đây nghe nói chuyển sang làm thẩm mỹ spa gì đó.
Ở trên thành phố Ninh Bình.
Người dân phường Nam Sơn cho biết thêm.
Chồng cô Thờ hiện đang công tác trong quân đội.
Vợ chồng có hai người con đang còn nhỏ.
Nhìn bên ngoài thì gia cảnh cô thờ cũng không có khó khăn cho lắm.
Ông Bùi Thế Liêm, tổ trưởng tổ an ninh số 22 phường Nam Sơn.
Thành phố Tam Điệp thông tin.
Cô Thờ lâu nay đi làm ăn suốt nên cũng ít khi về quê.
Còn hai đứa con nhỏ hiện ở nhà với chồng.
Nguyễn Thị Thờ lên thành phố Ninh Bình làm việc.
Nghe nói thuê nhà ở trên đó luôn.
Một người thân của chị Thờ thì cho biết.
Khi nhận được tin báo từ hôm 28 tháng 3.
Mọi người rất sốc và bàng hoàng.
Gia đình rất xót xa, nhưng vì nhiều lý do.
Nên muốn vụ việc nhanh chóng trôi qua.
Vì vậy, gia đình sẽ không chia sẻ thông tin.
Và sẽ tổ chức lễ tang chú đáo cho chị Thờ.
Dù đã có một gia đình với một chồng và hai đứa con.
Nhưng chị Thờ, nạn nhân trong vụ án lại yêu Dũng.
Chị đã đánh đổi hạnh phúc của tổ ấm nhỏ.
Để đi theo mối tình chớp nhoáng.
Sau đó chính mối tình này lại giáng xuống.
Một bi kịch xót xa.
Thưa quý vị và các bạn.
Nạn nhân trong câu chuyện trên vừa đáng thương.
Lại vừa đáng trách.
Nếu chị vun vén với mái ấm nhỏ đang có.
Và biết trân trọng nó.
Thì sự việc lại chẳng đi quá xa như bây giờ.
Đây cũng là một bài học cảnh tỉnh.
Tới những người đang có lối sống sai lệch trong hôn nhân.
Còn về phần nghi phạm Phạm Văn Dũng.
Hiện đã bị lực lượng chức năng bắt giữ để điều tra.
Song dù hắn phải trả giá bằng bản án nào đi chăng nữa.
Thì những nỗi đau mất mát người thân.
Đối với gia đình chị Thờ sẽ chẳng bao giờ nguôi ngoai. Mọi thông tin liên quan đến vụ án sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật ở những video tới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.